Hàng chục cảnh sát cứu hộ đã có mặt tại hiện trường thuyết phục và bơm túi hơi, nhưng Tuấn không chịu xuống. Sau nhiều giờ, lực lượng công an thuyết phục thì đến khoảng gần 11 giờ Tuấn mới tự động trèo xuống. Cơ quan công an đã lấy lời khai của Tuấn để tìm hiểu nguyên.